Mặc dù nồng độ mặn vẫn còn ở mức thấp nhưng với mục tiêu chung là không để bị động và bất ngờ trước mọi diễn biến của xâm nhập mặn.
Nên các địa phương trong tỉnh Hậu Giang đã và đang tích cực triển khai đồng bộ nhiều giải pháp cần thiết nhằm chủ động ứng phó kịp thời.
Những ngày qua, mực nước trong các tuyến kênh nội đồng trên địa bàn huyện Long Mỹ và thành phố Vị Thanh đang xuống thấp với mức từ 30 đến 95 cm.
Viện Nghiên cứu Khoa học Thủy lợi miền Nam nhận định diễn biến xâm nhập mặn trên các sông chịu ảnh hưởng của triều cường biển Tây như sông Cái Lớn, Cái Bé có khả năng xâm nhập mặn cao vào thời điểm cuối tháng 3 này, còn độ mặn có thể đạt tới ngưỡng 9,5 phần nghìn.
Trước tình hình trên, ngành chức năng của tỉnh Hậu Giang và các địa phương thường xuyên khuyến cáo người dân không được chủ quan, lơ là mà cần quyết liệt triển khai thực hiện các giải pháp ngăn mặn hợp lý.
Bên cạnh đó, các địa phương phải tổ chức rà soát các hộ thuộc đối tượng nghèo, cận nghèo, đối tượng có khả năng bị thiếu nước sinh hoạt, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng người dân thiếu nước ngọt phục vụ nhu cầu hàng ngày.